Giữ nhiều cương vị lãnh đạo của Đảng, nhưng đồng chí Hoàng Văn Thụ không màng danh lợi cho bản thân.
Sống bình dị, nêu gương sáng về sự trung thành, lòng tận tụy phục vụ Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng ôn lại chặng đường hoạt động cách mạng và những đóng góp to lớn của đồng chí Hoàng Văn Thụ.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và của nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Hoàng Văn Thụ là một người con của dân tộc Tày, sinh ra và lớn lên trong một gia đình có truyền thống yêu nước.
Tại thôn Phạc Lạng, Tổng Nhân Lý, Châu Văn Uyên, nay là thôn Nhân Hòa, xã Hoàng Văn Thụ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Sớm có lòng yêu nước, thương dân, phải sống khổ cực trong cảnh nô lệ, nên đồng chí rất hăng hái tham gia các hoạt động cách mạng.
Nhờ đó, năm 19 tuổi, đồng chí đã được kết nạp vào Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên.
Năm 20 tuổi được kết nạp vào Đông Dương Cộng sản Đảng.
Khi Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời, đồng chí Hoàng Văn Thụ trở thành một trong những đảng viên đầu tiên của Đảng.
Được tôi luyện qua các phong trào cách mạng, thử thách qua thực tiễn, đồng chí Hoàng Văn Thụ được giao trọng trách.
Làm bí thư xứ ủy Bắc Kỳ khi vừa tròn 30 tuổi, được bầu vào Ban Thường vụ Trung ương Đảng ở tuổi 32.
Trong cuộc đời hoạt động cách mạng của mình, đồng chí là một cán bộ lãnh đạo luôn gắn bó mật thiết với nhân dân.
Sâu sát thực tiễn và có tầm nhìn chiến lược.
Đồng chí là người đã góp phần thành lập các chi bộ Đảng ở các tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng, Thái Nguyên, Vĩnh Yên.
Củng cố xây dựng nhiều cơ sở Đảng ở Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Đồng chí đã đề ra chủ trương và xây dựng nên đội du kích Bắc Sơn, căn cứ địa cách mạng Bắc Sơn, Võ Nhai.
Đề xuất sáng lập và làm chủ bút của báo Giải Phóng, viết bài tham gia chỉ đạo công tác tuyên truyền của báo Cờ Giải Phóng và tạp chí Cộng sản.
Trên cương vị Ủy viên Ban Thường vụ Trung ương Đảng, phụ trách công tác công vận và binh vận.
Đồng chí đã giác ngộ và lôi cuốn được nhiều binh lính người Việt trong quân đội Pháp ủng hộ cách mạng.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của đồng chí, các cơ sở cách mạng phát triển rộng khắp, lực lượng cách mạng không ngừng lớn mạnh.
Tạo tiền đề cho tổng khởi nghĩa tháng 8 thắng lợi giành chính quyền về tay nhân dân năm 1945.
Giữa lúc phong trào cách mạng nước ta đang trên đà phát triển mạnh mẽ, ngày 25 tháng 8 năm 1945.
Đồng chí Hoàng Văn Thụ bị mật thám Pháp bắt tại ngõ Nam Diện, khu Tam Mái, Hà Nội.
Biết đồng chí là cán bộ cấp cao của Đảng, chúng đã dùng nhiều thủ đoạn xảo quyệt, dã man, từ mua chuộc, dụ dỗ đến tra tấn cực hình.
Song đồng chí vẫn kiên cường bảo vệ Đảng, bảo vệ đồng chí.
Trước ngày ra pháp trường, đồng chí đã viết bài thơ đầy dũng khí cách mạng, nhắn nhủ lại đồng chí đồng bào của mình.
Việc nước xưa nay có bại thành, miễn sao giữ trọn được thanh danh.
Phục thù chi lớn không hề nản, ngọc nát còn hơn giữ ngói lành.
Thân dẫu lao tù lâm cảnh hiểm, chí còn theo dõi buổi tung hoành.
Bạn hỡi xa gần hăng chiến đấu, trước sau xin giữ tấm lòng thành.
Rạng sáng ngày 24 tháng 5 năm 1944, đồng chí Hoàng Văn Thụ đã hy sinh anh dũng tại trường bắn Tương Mai, Hà Nội.
Trong bài Đạo đức cách mạng đăng trên tạp chí Học tập tháng 12 năm 1958.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết: trong Đảng ta, các đồng chí Trần Phú, Ngô Gia Tự.
Lê Hồng Phong, Nguyễn Văn Cừ, Hoàng Văn Thụ, Nguyễn Thị Minh Khai và nhiều đồng chí khác.
Đã vì dân vì Đảng mà oanh liệt hy sinh, đã nêu gương trói lọi của đạo đức cách mạng.
Chí công vô tư cho tất cả chúng ta học tập.
Còn Tổng Bí thư Trường Trinh trong bài viết Viếng mộ anh Hoàng Văn Thụ cũng đã khẳng định.
Đồng chí Hoàng Văn Thụ là người cộng sản anh hùng đã cảm tử cho Đảng quyết sinh.
Cuộc đời hoạt động cách mạng và sự hy sinh oanh liệt của đồng chí Hoàng Văn Thụ.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung, bất khuất mãi là tấm gương sáng để cho tất cả mọi người noi theo.